Trong những ngày tới, đặc biệt là ngày 8 tháng 7, Hà Nội có nắng nóng diện rộng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ở Bắc Bộ có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Từ ngày 8 tháng 7, nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt, gia tăng ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C.
Từ ngày 9 tháng 7, nắng nóng sẽ gia tăng ở Bắc Bộ, Trung Du và đồng bằng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C.